Từ ngày 15 tháng 11 tới đây, các quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế sẽ được áp dụng.
Theo Nghị định 117/2020 của Chính phủ.
Cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng đối với người từ đủ 16 tuổi nhưng chưa đủ 18 tuổi uống rượu bia.
Phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng đối với một trong số các hành vi uống rượu bia tại địa điểm cấm uống rượu bia.
Theo quy định của pháp luật như cơ sở y tế, cơ sở giáo dục trong thời gian giảng dạy, học tập, làm việc.
Phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 3 triệu đồng đối với các hành vi uống rượu bia ngay trước, trong giờ làm việc.
Học tập và nghỉ giữa giờ làm việc và ép buộc người khác uống rượu bia.